từ lời khai của bị hại lực lượng công an đã nhanh chóng chốt chặn tất cả các trục đường và bắt võ văn hùng khi hắn chạy trốn